Tương đồng. Thứ hai là văn hóa phát triển của Úc cũng rất cập nhật và phát triển, dễ dàng thích ứng với những thay đổi công nghệ.
Về kinh nghiệm thì có một số điểm nhấn mạnh, đó là tạo điều kiện cho các công ty thành lập một cách dễ dàng.
Điều này thì giúp họ có một đội ngũ kế cận trong tương lai.
Ngoài ra ở Úc người ta cũng đầu tư vào các nền tảng nghiên cứu sâu và họ có những tổ chức thúc đẩy khoa học công nghệ, kết nối rất sâu với công nghiệp.
Tức là giúp những sáng chế nhanh chóng được công nhận và ứng dụng trong cộng đồng các doanh nghiệp và nền công nghiệp.
Điều đáng mừng là tăng trưởng của kinh tế Việt Nam trong những năm qua đã có sự đóng góp không nhỏ của công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Chỉ số đổi mới sáng tạo của Việt Nam liên tục tăng hạng.
Theo công bố báo cáo về xếp hạng chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu năm 2018 của Tổ chức Sở hữu trí tuệ Thế giới, năm
Năm 2018, Việt Nam tăng hai bậc lên vị trí 45 trên 126 quốc gia nền kinh tế được xếp hạng.
Cải thiện 14 bậc so với xếp hạng năm 2016.
Đặc biệt, Việt Nam có điểm số cao trên mức trung bình trong cả 7 trụ cột.
Thể chế vĩ mô, nguồn nhân lực và nghiên cứu, cơ sở hạ tầng, thị trường và môi trường kinh doanh.
Trình độ phát triển của thị trường, sản phẩm tri thức và công nghệ, sản phẩm sáng tạo.
Thưa quý vị, mặc dù đã có những chủ trương nhìn nhận.
Đánh giá cao về vai trò của công nghệ đổi mới sáng tạo, nhưng điều đáng buồn là Việt Nam là quốc gia đang tụt hậu.
Về tỷ lệ chi cho nghiên cứu khoa học công nghệ.
Và để khắc phục điểm yếu, một mặt nhà nước cần mạnh dạn chi cho lĩnh vực này.
Bên cạnh đó thì cũng cần tìm ra điểm kích hoạt để doanh nghiệp quan tâm, hứng thú đầu tư cho nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ mới.
Doanh nghiệp Việt hoạt động trong lĩnh vực công nghệ cũng như việc ứng dụng công nghệ.
Và hoạt động sản xuất kinh doanh đang gặp những khó khăn trở ngại gì, cần điều kiện gì để thúc đẩy?
Thời gian qua, chính phủ đã có rất nhiều động thái nhằm khuyến khích khởi nghiệp.
Đặc biệt là khởi nghiệp trong lĩnh vực công nghệ.
Vậy những hỗ trợ đã điểm đúng và trúng vào những vấn đề doanh nghiệp đang rất cần sự nâng đỡ hỗ trợ hay chưa?
Cần tìm ra những vấn đề, những câu hỏi cụ thể để có lời giải trúng và đúng.
Cho việc tạo lập một hệ sinh thái doanh nghiệp công nghệ.
Thì hiện nay là ngoài các nghị quyết của Trung ương, của Chính phủ thì luật hỗ trợ.
Vừa ban hành năm 2018 thì cũng đã nói rất là rõ, trong đấy có một cái chương trình rất là lớn.
Mang tầm quốc gia là để hỗ trợ cho các doanh nghiệp start up.
Và trong cái chương trình đó thì chính phủ đóng cái vai trò là cái cơ quan gọi là giống như là khai sáng.
Giống như là kick off thôi.
Còn lại vai trò của rất nhiều những cái tổ chức trong đó.
Ví dụ các chính quyền địa phương, các tổ chức ngân hàng, các tổ chức BA.
Hay là các cái doanh nghiệp tư nhân sẽ tham gia vào hệ sinh thái này.
Thời gian qua.
Đã có những doanh nghiệp thành công nhờ ứng dụng công nghệ.
Để đến thành công không bao giờ là một con đường bằng phẳng.
Tuy nhiên, với các doanh nghiệp này, sự gian truân còn gia tăng ở chỗ khung pháp lý còn trống.
Tạo nên những bất cập, rủi ro không chỉ cho doanh nghiệp.
Công ty công nghệ thì luôn luôn phát triển nhanh trước.
Nhưng các khung pháp lý vẫn đang đi theo sau.
Các chính sách, điều kiện kinh doanh áp dụng cho các startup trong nước thì tương đối khắt khe.
Và chúng ta đang.
Với những đối tác nước ngoài đang không nghiêm túc thực hiện các cái dịch vụ đó.
Và họ cũng đang cung cấp những dịch vụ tương đồng ở trên chính đất nước của chúng ta.
Chính vì lý do đó, chúng tôi thấy nếu chúng ta không thay đổi.
Chúng ta khó có thể làm chủ được nền kinh tế công nghệ.
Và các công nghệ cốt lõi do chính con người Việt làm ra.
Ngay trên đất nước của chúng ta.
Dịch vụ công nghệ Việt tập trung đầu.
Các doanh nghiệp công nghệ Việt nên tập trung đầu tư bài bản.
Nghiêm túc, có chiều sâu trong lĩnh vực công nghệ 4.0.
Chúng ta tránh phụ thuộc vào các công nghệ và các dịch vụ của hãng công nghệ nước ngoài.
Thực tế cho thấy bất kỳ doanh nghiệp nào, dù là cung cấp sản phẩm hay dịch vụ, đều liên quan đến công nghệ.
Các doanh nghiệp sẽ không thể sản xuất và marketing hiệu quả nếu không sử dụng công nghệ.
Nhất là các công nghệ mới.
Và đối với các doanh nghiệp khởi nghiệp, công nghệ chính là bàn đạp lý tưởng để tạo nên những bước đi đầu tiên.
Và cho cả chặng đường lâu dài.
Tuy nhiên, bàn đạp lý tưởng này hiện lại đang là lĩnh vực rất khó để gọi vốn.
Bởi công nghệ cần thời gian để chứng minh và không phải là những thứ bất động.
Để các tổ chức tín dụng, ngân hàng thương mại dễ dàng thừa nhận là tài sản đảm bảo.
Ngành ngân hàng người ta cũng có những cái cơ chế quản trị rủi ro của họ.
Mình cũng không thể lấy cái uy tín của Bộ Kế hoạch ra đảm bảo với ngân hàng.
Thì đấy cũng không phải là theo cái cơ chế thị trường.
Mà theo cơ chế thị trường thì doanh nghiệp dù là dùng tài sản thế chấp.
Hay là dùng cái tín chấp của mình thì đấy cũng là phải là bản thân doanh nghiệp.
Phải có năng lực để thuyết phục với ngân hàng.
Khởi nghiệp, đặc biệt là trong lĩnh vực công nghệ.
Các start up rất cần sự hỗ trợ từ hệ sinh thái.
Để giúp hệ sinh thái khởi nghiệp thành công và đóng góp hiệu quả cho nền kinh tế.
Những doanh nghiệp lớn phải là người ngồi cùng thuyền và đưa ra những gói hỗ trợ về tài chính.
Là đối tác hoặc trở thành khách hàng của các start up chứ không phải là người cạnh tranh.
Vai trò của những cái hệ sinh thái khởi nghiệp rất quan trọng.
Bởi nó là một cái môi trường tốt giúp cho những doanh nghiệp vừa và nhỏ nói chung.
Và những doanh nghiệp khởi nghiệp là có cơ hội rút ngắn được cái khoảng thời gian.
Bởi nằm trong hệ sinh thái thì mọi người sẽ được hỗ trợ về các cái chuyên môn quản trị.
Cũng như là cái cơ hội để quảng bá và tiếp thị tới thị trường các sản phẩm dịch vụ của mình.
Và biến các ý tưởng đấy là một cơ hội tốt.
Biến một ý tưởng từ thăm dò trở thành thử nghiệm và đi đến và tối ưu hóa.
Để có thể phát triển mở rộng thị trường.
Hệ sinh thái khởi nghiệp chúng tôi như đã trình bày, cố gắng chuyên nghiệp.
Thế nhưng phải được chỉnh lại để phù hợp với cái điều kiện thực tế của Việt Nam.
Về mặt cả những cái tri thức để truyền cho doanh nghiệp.
Thứ hai nữa là về mặt cả văn hóa của Việt Nam.
Thứ ba nữa là như tôi nói là bọn tôi bao giờ cũng đồng hành.
Cùng với chính phủ để triển khai cái việc phát triển cái hệ sinh thái khởi nghiệp nó phù hợp.
Cho nên tôi cũng xin chia sẻ là.
Chúng tôi tin tưởng là hệ sinh thái khởi nghiệp chúng tôi.
Sẽ khắc phục được những cái vấn đề đang nổi cộm của hệ sinh thái khởi nghiệp Việt Nam.
Và đặc biệt là chúng tôi cũng rất là mong muốn được sự hỗ trợ tích cực của các cơ quan chính phủ.
Nhìn thẳng vào thực tế, Việt Nam vẫn là một nền kinh tế quy mô nhỏ.
Đi sau trong lĩnh vực công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Theo khảo sát của tập đoàn tư vấn toàn cầu Boston.
Hơn 80% doanh nghiệp khu vực tư nhân và gần 40% khu vực nhà nước không áp dụng thành tựu công nghệ.
Các công ty công nghệ, dù là phát triển công nghệ hay sản xuất công nghệ hay cung cấp công nghệ như là dịch vụ.
Là nhân tố quan trọng nhất để đẩy nhanh việc áp dụng công nghệ vào tất cả các doanh nghiệp.
Vào toàn bộ nền kinh tế và xã hội.
Chính vì thế mà phát triển doanh nghiệp công nghệ Việt Nam được coi là ưu tiên.
Muốn có các doanh nghiệp công nghệ thì việc tạo ra thị trường có lẽ là quan trọng nhất.
Thì đây là cái cơ hội để chúng ta tiếp cận và chúng ta tận dụng và chúng ta bứt phá.
Và như vậy thì chúng ta phải có một cái hệ sinh thái để giúp cho cái nghiên cứu về ứng dụng các cái khoa học.
Từ khoa cơ bản đến khoa học ứng dụng.
Sáng tạo và phát triển doanh nghiệp trên nhiều lĩnh vực.
Để đáp ứng được đòi hỏi của phát triển công nghệ, tạo động lực mới cho tăng trưởng kinh tế.
Cần có thêm nhiều doanh nghiệp công nghệ.
Đây là cơ hội và cũng là thách thức đối với các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này.
Như thông điệp đã được đưa ra tại Diễn đàn Phát triển Doanh nghiệp Công nghệ Việt Nam khẳng định.
Make in Việt Nam cũng là trách nhiệm của quốc gia.
Ngoài việc sử dụng, tiêu dùng công nghệ của nhân loại.
Thì Việt Nam cũng phải đóng góp cho nhân loại, đóng góp cho sự phát triển công nghệ của nhân loại.
Nhận thức về sự quan trọng của công nghệ trong phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như là vai trò của doanh nghiệp công nghệ là rất rõ ràng và nhất quán.
Tuy nhiên, để có được bước tiến mạnh mẽ.
Có những doanh nghiệp đủ sức cạnh tranh toàn cầu trong lĩnh vực công nghệ còn có rất nhiều rào cản.
Và để vượt qua rào cản này,
Cần quyết tâm và khát vọng đủ lớn của chính phủ, cộng đồng doanh nghiệp và toàn xã hội.
Kinh tế Việt Nam đã có những bước tiến khả quan trong những năm gần đây.
Nhưng nhiều chuyên gia kinh tế đã đưa ra khuyến nghị.
Chúng ta không thể chủ quan bởi chúng ta tiến nhanh nhưng các quốc gia khác đang tiến nhanh hơn.
Nếu Việt Nam không nắm bắt được cơ hội từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Nền kinh tế số thì nguy cơ tụt hậu sẽ còn lớn hơn.
Với mục tiêu năm 2045, Việt Nam sẽ trở thành một nước công nghiệp thịnh vượng.
Hơn 5% dân số ở tầng lớp trung lưu.
Để có bước chuyển mạnh như vậy, không có con đường nào khác là công nghệ.
Có thể nói công nghệ là mỏ vô tận để các quốc gia, doanh nghiệp khai thác.
Làm chủ công nghệ, có năng lực tạo ra công nghệ mới.
Hàng hóa chất lượng cao, thiết kế ưu việt là phương thức tốt nhất để phát triển.
Việt Nam chúng ta hiện mới đang trong giai đoạn chủ yếu là mua các dây chuyền công nghệ.
Việc mua các công nghệ, nhất là các công nghệ nguồn.
Còn rất ít.
Trong thời gian tới, Việt Nam không chỉ hấp thụ công nghệ để làm chủ công nghệ.
Và tích lũy năng lực mà sẽ cần phải phát minh sáng chế công nghệ.
Đó là con đường duy nhất và tất yếu dẫn đến một quốc gia hùng cường.
Có nền kinh tế phát triển, dân giàu nước mạnh.
Xã hội công bằng, dân chủ văn minh, đảm bảo an ninh, quốc phòng.
đủ sức bảo vệ tổ quốc

Dùng công nghệ của nhân loại để giải quyết vấn đề Việt Nam.
Bài toán Việt Nam và từ cái nôi Việt Nam, các doanh nghiệp công nghệ này.
Thì đi ra toàn cầu giải quyết các bài toán toàn cầu.
Thì cái khát vọng, cái mong muốn của chúng ta không chỉ làm giàu.
Bằng xuất khẩu công nghệ, cung cấp công nghệ.
Theo đánh giá của chính phủ, từ cơ hội, ưu thế của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Kinh tế số, mô hình tăng trưởng của Việt Nam cần thay đổi.
Từ dựa vào các yếu tố đầu vào sang tăng trưởng.
Dựa vào yếu tố công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Không chỉ Việt Nam, các quốc gia khác cũng đang khai thác cơ hội.
Và đối phó với những thách thức của những biến động về nguồn lực, thế mạnh cho tăng trưởng.
Muốn có các doanh nghiệp công nghệ thì việc tạo ra thị trường có lẽ là quan trọng nhất.
Chính phủ là hộ chi tiêu lớn nhất của một quốc gia.
Nếu chính phủ mua sắm hướng vào các sản phẩm công nghệ thì sẽ góp phần đáng kể.
Nhất là cho giai đoạn đầu để sinh ra các công ty công nghệ.
Có những cái sự hỗ trợ về mặt cơ chế để làm sao doanh nghiệp sẵn sàng hơn và tự tin hơn.
Về phía người dùng thì mong muốn là có những cái cơ chế.
Khi mà họ quyết định đầu tư chuyển đổi như vậy thì bên phía cơ quan nhà nước.
Cũng có những cái cơ chế làm sao để hỗ trợ doanh nghiệp đó.
Đồng hành doanh nghiệp đó để không để doanh nghiệp đó đi một mình.
Đấy là cái về vấn đề mong muốn của phía khách hàng.
Về phía doanh nghiệp và những cái đơn vị cung ứng các cái giải pháp cho khách hàng.
Thì chúng tôi mong muốn.
Là có sự kết nối, hỗ trợ của doanh nghiệp, của khối chính phủ.
Để có thể kết nối được các doanh nghiệp đến gần hơn và cả những cái khách hàng.
Và những cái nhu cầu của khách hàng.
Và cũng làm đưa ra những cái lộ trình cũng như là những cái hướng dẫn cho những cái doanh nghiệp.
Đặc biệt những doanh nghiệp chúng tôi là doanh nghiệp nước ngoài đó thì những.
Vấn đề về pháp lý cũng như là vấn đề về cái sự hỗ trợ cho doanh nghiệp nước ngoài.
Để đem được cái công nghệ vào Việt Nam.
Vai trò của công nghệ trong phát triển kinh tế đã được xác định rõ.
Tuy nhiên, lĩnh vực này còn đang đứng trước nhiều rào cản.
Hành lang pháp lý chưa đồng bộ, năng lực sáng tạo còn hạn chế.
Số lượng doanh nghiệp theo đuổi con đường đổi mới sáng tạo còn ít.
Bên cạnh đó còn thiếu sự kết nối giữa các trường, viện nghiên cứu và doanh nghiệp.
Còn thiếu chính sách tốt để khuyến khích sáng tạo đối với các chuyên gia, nhà khoa học.
Bên cạnh việc đầu tư thích đáng cho công nghệ như xây dựng những khu công nghiệp với những điều kiện, ưu thế vượt trội.
Chính phủ đang nỗ lực và yêu cầu các ngành, các địa phương cùng vào cuộc để hoàn thiện khung chính sách pháp luật.
Loại bỏ những chi phí không hợp lý, đặc biệt dành ưu tiên cho đổi mới giáo dục, đưa công nghệ và tiếng Anh vào chương trình cấp tiểu học.
Đây chính là những viên gạch đầu tiên để xây dựng một thế hệ tương lai sống và làm việc trong một xã hội có công nghệ phát triển.
Với các trường đại học, trường dạy nghề, hoạt động nghiên cứu, ứng dụng sáng tạo công nghệ gắn liền với ứng dụng cũng được coi trọng, phát huy. Thưa quý vị và các bạn, với những quyết tâm của chính phủ, trong thời gian tới sẽ có nhiều quyết sách được đưa vào thực tế nhằm chủ động tạo nguồn lực cho phát triển công nghệ như là thành lập quỹ đổi mới sáng tạo quốc gia, xây dựng chính sách thu hút nguồn lực từ doanh nghiệp, thu hút nhân tài, xây dựng chiến lược phát triển sở hữu trí tuệ quốc gia.
Chúng ta đang đi sau về công nghệ, để đi nhanh hơn, để vượt lên, cần rất nhiều sự nỗ lực, quyết tâm, cởi bỏ những định kiến, những rào cản và cần những khát vọng đủ lớn.
Thưa quý vị, cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung và những vấn đề mà gã khổng lồ Huawei đang phải đối diện.
Cho thấy một bài học lớn trong phát triển công nghệ.
Đó là phải có chiến lược đường dài, đầu tư bài bản trên cơ sở cốt lõi là nghiên cứu và sáng tạo.
Đó cũng chính là thông điệp ý nghĩa đang rất được dư luận xã hội quan tâm, Make in Việt Nam.
Người Việt Nam chủ động, sáng tạo.
Thiết kế, tích hợp sản phẩm tại Việt Nam của người Việt Nam.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Và chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.